Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn khởi tố thêm 4 bị can và thay đổi tội danh với một bị can đã khởi tố trước đó trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các tổ chức liên quan.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Dương Tấn Trước từ tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, sang tội tham ô tài sản.
Phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 bị can: Nguyễn Thanh Tùng, Lê Văn Chánh, Đào Chí Kiên, Lê Thị Kiều Trang cùng về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến.
Hoạt động ngân hàng. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng nhiều đồng phạm.
Đến tháng 3 năm 2023, cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can thuộc đoàn thanh tra liên ngành thuộc đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Mới đây nhất, ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố với 7 bị can trong vụ án xảy ra tại ngân hàng SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Nhưng các bị.
Can đã bỏ trốn nên Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Tẩy xóa, làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, nguyên cán bộ văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lai Châu đã chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của một số người.
Đối tượng Trịnh Thị Kim Nhung, trú tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu khai nhận, trong thời gian công tác tại văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lai Châu.
Trước tháng 11 năm 2023, do nợ nần thua lỗ vì đầu tư tiền ảo nên Nhung đã chỉnh sửa thông tin trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của người dân, nộp cấp đổi thành thông tin của mình.
Rồi liên hệ lên hệ thống cơ sở dữ liệu để chỉnh sửa thông tin cho khớp với bản cứng.
Sau đó Nhung giới thiệu bản thân có một số lô đất cần chuyển nhượng với giá rẻ.
Bằng thủ đoạn trên, từ đầu tháng 10 đến thời điểm bị bắt giữ, Nhung đã lừa chuyển nhượng được ba giấy chứng nhận quyền sử.
Đất cho hai văn phòng bất động sản và ba người dân có nhu cầu mua đất, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 3,2 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng trên để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Núp bóng các hoạt động tâm linh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiêu trò này đã xuất hiện từ cách đây vài năm nhưng vẫn có nạn nhân mắc bẫy và tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong thời gian gần đây.
Liên tiếp xảy ra các vụ việc do đối tượng tự xưng là nhà ngoại cảm đứng ra giải trừ tà ma âm khí để chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra và xác minh, đến ngày 1 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã bắt quả tang hai đối tượng khi đang có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình thức trên.
Ngày 25 tháng 10, bà Đào Thị Sáng trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nhận được điện thoại từ một người phụ nữ.
Cho biết trong ngôi nhà của bà.
Đang ở có hai ngôi mộ lâu năm, nếu không kịp thời đưa đi thì cả nhà của bà sẽ gặp tai họa.
Suốt một tuần sau đó, người phụ nữ liên tục gọi điện, dùng những lời lẽ đe dọa để uy hiếp tinh thần nạn nhân. Chị đã nói không làm rồi.
Nhưng mà là cái chị này sẽ nói chị rằng là bây giờ là em phải làm, em mà làm đi thì là em còn nhiều tiền hơn nữa, còn em mà không làm đi á là trong 2 năm nữa là em sẽ mất hết tài sản mà vợ chồng em sẽ chết ngay tại chỗ. Nên là chị cảm thấy rằng là rất là hoang mang, nên là chị báo cho công an cái sự việc này. Ngày 1 tháng 11, khi các đối tượng đang thực hiện hành vi chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng.
Thì lực lượng công an vào kiểm tra phát hiện, bắt quả tang, đồng thời thu giữ toàn bộ tang vật đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Trần Minh Hùng, 65 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Lý, 48 tuổi, trú tại thị xã Phú Mỹ khai nhận.
Đã bàn nhau lên kế hoạch đi đến gặp các chủ nhà, hù dọa là nhà có âm hồn.

Nếu không thuê thầy giải trừ thì ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe và việc làm ăn.
Nhiều chủ nhà bị Lý đe dọa đến mất ăn mất ngủ và đồng ý để Lý tìm thầy hóa giải.
Mặc dù không có năng lực ngoại cảm, nhưng khi được mời đến nhà của các nạn nhân.
Hùng vẫn thực hiện các nghi thức hành lễ mà đối tượng tự nghĩ ra từ việc học theo các sách phong thủy và trên mạng.
Sai thứ nhất là mê tín dị đoan, thứ hai là không có cái căn cứ khoa học.
Tôi đã nhận thức rõ cái sai lầm của tôi và tôi hứa là sau này tôi không có dám làm nữa.
Quá trình đấu tranh mở rộng, các đối tượng Hùng và Lý còn khai nhận.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã chiếm đoạt của hai người dân trên địa bàn số tiền 23 triệu đồng.
tôi đã nhận thức rõ cái sai lầm của tôi và tôi hứa là sau này tôi không có đối tượng tự nghĩ ra từ việc học theo các sách phong thủy và trên mạng

chủ trì phối hợp với công an cơ sở triệt xóa hai vụ đánh bạc trên địa bàn huyện trà ôn
Dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, không để bản thân trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo. Tiếp tục thực hiện cao điểm 60 ngày đêm kéo giảm tình hình tội phạm trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, vào ngày hôm qua, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Chủ trì phối hợp với công an cơ sở triệt xóa hai vụ đánh bạc trên địa bàn huyện Trà Ôn. Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Trà Ôn và công an xã Hữu Thành tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Một tụ điểm đánh bạc trái phép dưới hình thức đánh bài và đá gà qua mạng internet tại ấp khu phố xã Hữu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ, lập biên bản tạm giữ nhiều tăng vật cùng số tiền là hơn 64 triệu đồng.
Vào sáng cùng ngày tại khu đất trống trên địa bàn xã Trà Côn, huyện Trà Ôn, tổ công tác cũng đã bắt quả tang.
Hai người đang đá gà ăn tiền, tạm giữ hai con gà, năm cuộn băng keo đã qua sử dụng.
Hai cặp cửa sắt, hai điện thoại di động và tổng số tiền là gần 7 triệu đồng.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa tiến hành triệu tập làm việc với nhóm thanh thiếu niên.
Có hành vi lạng lách đánh võng, thách thức lực lượng cảnh sát giao thông khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Văn Lãng.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tại thôn Bản Thẩu, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng thì phát hiện một nhóm thanh thiếu niên.
Có hành vi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, che chắn biển số xe, lạng lách đánh võng.
Và có thái độ thách thức lực lượng cảnh sát giao thông, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua xác minh, lực lượng công an đã triệu tập nhóm thanh thiếu niên đến trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên khai nhận độ tuổi từ 16 đến 14 đến 16.
Hiện đang là học sinh trường Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Văn Lãng, chưa có giấy phép lái xe.
Do mải chơi thích thể hiện với các bạn cùng trang lứa, muốn thử cảm giác mạnh.
Nên đã rủ nhau tụ tập để diễu hành xe, lạng lách đánh võng, thách thức lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an huyện đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện vi phạm.
Và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 4 tháng 11, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông Đồng Nai.
Đã lập biên bản và tiến hành xử lý vi phạm đối với nhiều trường hợp điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A vi phạm quy định khi tham gia lưu thông.
Theo đó, vào lúc 5 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Suối Tre.
Tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thì phát hiện nhiều phương tiện mô tô phân khối lớn nẹt bô inh ỏi lưu thông với tốc độ cực cao.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra 16 trường hợp, lực lượng chức năng phát hiện các trường hợp vi phạm quy định như.
Chạy quá tốc độ, gắn biển số bị che lấp, không có chứng nhận đăng ký xe, không có giấy phép lái xe.
Giao phương tiện cho người không đủ điều kiện, giao phương tiện không có giấy chứng nhận đăng ký xe tham gia giao thông.
Tổ tuần tra tiến hành lập 21 biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ 6 phương tiện mô tô phân khối lớn.
Cùng các giấy tờ liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đình Tổ.
Thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Ninh.
Xã Hiền Ninh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.